trong khi đó gia đình nạn nhân đã cung cấp cho cơ quan công an tám tờ giấy vay nợ

Đã trả lại mặt bằng cho chủ nhà và chuyển địa điểm kinh doanh. Vẫn chưa yên tâm về nơi chôn xác nạn nhân. Ngày 8 tháng 2 năm 2021, tức là sau 2 tháng 10 ngày kể từ khi sát hại.

quá trình điều tra cơ quan công an cũng thu được một đoạn hình ảnh từ camera an ninh
Tại địa chỉ trên về các tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt. Bị cáo Cao Tài Năng đồng ý với bản cáo trạng.

thời điểm này cơ quan điều tra đã đặt nhiều nghi vấn đối với năng mừng

ngoài việc chúng tôi áp dụng đồng bộ các biện pháp phục vụ
chúng tôi đã phối hợp với các đơn vị công an tỉnh ngoài
theo hướng truy tìm để làm rõ xem có hay không có dấu hiệu của tội phạm hình sự
quá trình phối hợp bằng nhiều biện pháp rất tích cực

Đây là một trong những hành vi che giấu và tại phiên tòa đã làm rõ cái hành vi này đối với bị cáo Mừng. Do vậy hội đồng xét xử kết tội bị cáo Mừng.
cơ quan điều tra công an tỉnh hải dương nhận thấy có nhiều dấu hiệu bị chui xóa tẩy rửa

từ kết quả khám nghiệm cơ quan công an nhận định
nhiều khả năng sự mất tích chưa rõ
nguyên nhân của anh cường có dấu hiệu liên quan đến một vụ án hình sự

bị can năng mới bị can mực
Báo cáo lên Công an tỉnh Hải Dương. Giám đốc các công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương phối hợp với công an huyện Gia Lộc để điều tra xác minh vụ việc. Anh Cường thì quan hệ của anh cũng quan hệ rộng, làm ăn kinh tế và có việc cho vay tiền từ nhiều năm, cho nên để giải quyết cái vấn đề là.

Đầu anh có cái việc vay tiền ngân hàng, vay của người này người khác và chuyển dịch cái tài sản ô tô hoặc là thế chấp nhà anh đang ở. Thế thì nhiều vấn đề đặt ra. Giai đoạn.

cơ quan điều tra công an nhận định là
An ninh tại đường Tuệ Tĩnh kéo dài thành phố Hải Dương cho thấy chiếc xe Mazda CX-5 của anh Cường có xuất hiện tại khu vực nhà năng.
Cơ quan điều tra đã đặt nhiều nghi vấn đối với Năng Mừng, nhưng vẫn chưa có đủ tài liệu chứng cứ để khẳng định cặp vợ chồng này liên quan trực tiếp đến sự biến mất của anh Cường. Ngoài cái việc mà.
nhiều vị trí trong xe đã bị can mực

Quá trình khám nghiệm chiếc xe của anh Dương Công Cường, cơ quan điều tra công an tỉnh Hải Dương nhận thấy có nhiều dấu hiệu bị chui xóa, tẩy rửa. Nhiều vị trí trong xe đã bị thay đổi. Đặc biệt camera hành trình đã biến.
cơ quan điều tra công an nhận thấy có nhiều dấu hiệu liên quan đến một vụ án hình sự
Quá trình ra soát xác minh xung quanh nơi phát hiện chiếc xe ô tô của nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã tiếp xúc được một số nhân chứng. Hôm 29 tháng 11 là cái việc bị can Năng với bị can Mừng là lên cái chỗ vị trí để xe CX-5 ấy, trên đường nội bộ của khu đô thị Kim Văn Kim Lũ ấy, xóa vết, thì chúng tôi có một cái nhân chứng.
quá trình ra soát xác minh xung quanh nơi phát hiện chiếc xe ô tô của nạn nhân
Từ Hà Nội về Hải Dương thì là toàn bộ cái camera hành trình của trạm thu phí là có hình ảnh của hai vợ chồng nhà đang Mừng.
Từ những tài liệu trên, cơ quan công an một lần nữa triệu tập Cao Tài Năng và Vũ Thị Mừng lên làm việc.
Tại đây, hai đối tượng không giải thích được lý do lên Hà Nội vào ngày 29 tháng 11 năm 2020.
Cũng như việc xuất hiện tại vị trí chiếc xe của nạn nhân.
Tiếp tục đấu tranh trong 24 giờ sau đó, đối tượng Cao Tài Năng bước đầu đã thừa nhận hành vi giết anh Dương Công Cường.
Sau khi Năng thừa nhận hành vi, thì Vũ Thị Mừng cũng bắt đầu khai nhận đã cùng chồng phi tang xác anh Cường.
Có nhiều khả năng là phòng ngủ tầng 2 là nơi đối tượng Cao Tài Năng đã thực hiện hành vi giết nạn nhân.
Cơ quan điều tra tiếp tục khám nghiệm hiện trường tại bãi đất trống ven sông Kim Sơn, nơi các đối tượng khai đã chôn giấu, tiêu hủy xác nạn nhân.
Hiện trường lúc này đã có nhiều thay đổi, nhưng cơ quan công an vẫn cố gắng tìm kiếm khôi phục các dấu vết phục vụ quá trình phá án.
Việc tìm thấy một phần hài cốt của nạn nhân tại đây đã mở ra nhiều tia sáng cho quá trình điều tra.
Tuy nhiên, khi tiến hành trưng cầu giám định ADN thì số tro cốt trên lại không đủ yếu tố truy nguyên nguồn gốc.
Bởi vậy cơ quan công an chưa đủ cơ sở để khẳng định tro cốt có phải của anh Dương Công Cường hay không.
tiếp tục đấu tranh với nạn nhân
Với Cao Tài Năng, đối tượng khai nhận thêm về hiện trường thứ ba trong vụ án mạng.
Chính là nơi mà hắn đã tiêu hủy một phần tro cốt nạn nhân. Khám nghiệm mà đã thu được một cái mảnh xương đùi và một cái mảnh xương sọ, xương thái dương, một mảnh thôi. Thì sau này.
Tổng hợp các tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Tới giai đoạn này, cơ quan công an đã có đủ cơ sở khẳng định.
Cao Tài Năng phạm tội giết người, cướp tài sản, xâm phạm thi thể hài cốt.
Đối tượng Vũ Thị Mừng phạm các tội che giấu tội phạm, xâm phạm thi thể hài cốt.
Lúc này nảy sinh tình huống mới là Vũ Thị Mừng bất ngờ phủ nhận một số nội dung mà bị can đã khai với điều tra viên.
Cụ thể là Mừng cho rằng mình không xâm phạm thi thể hài cốt nạn nhân.
Là ký vào đúng không? Đặt Có nghĩa là em ảnh hưởng tâm lý lúc ấy, tâm trạng hoảng loạn.
Thứ hai nữa là cũng được các anh ấy bảo là cái cách để giúp chồng như thế này, như thế này các thứ, để cứu chồng các thứ, thì lúc đó tâm trạng của em hoảng loạn nên là em khai có nhiều chỗ nó cũng.
Tuy nhiên, hành vi của Mừng và chồng đêm 9 tháng 2 năm 2021.
Đã vô tình lọt vào mắt của một ngư dân sống gần sông Kim Sơn. Đốt gì mà to.
Ngoài tài liệu trên, tại các bản cung trước đó.
Mừng đã thừa nhận hành vi cùng chồng đốt xác tiêu hủy tro cốt của nạn nhân Cường.

Đồng thời lời khai này của Mừng hoàn toàn trùng khớp với lời khai của Cao Tài Năng.
Do vậy, cơ quan điều tra có đủ căn cứ để chứng minh Mừng phạm tội xâm phạm thi thể hài cốt.
Cũng như vậy, mặc dù Cao Tài Năng phủ nhận việc cướp tài sản của nạn nhân.
Nhưng hàng loạt hành vi của bị can đã cấu thành tội danh này.
Quá trình điều tra vụ án gặp nhiều khó khăn.
Vì các đối tượng đều là những người có trình độ, am hiểu luật pháp.
Có kiến thức về lĩnh vực hóa dược.
Nên rất tinh vi trong việc xóa dấu vết.
Che giấu hành vi, đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Khiến cho ban chuyên án phải mất nhiều thời gian công sức.
Củng cố tài liệu chứng minh tội phạm.
Khi sự việc được làm sáng tỏ.
Hầu hết những người thân và những người quen biết với Cao Tài Năng.
Vũ Thị Mừng đều ngỡ ngàng.
Đến ngay cả bố mẹ đẻ của Cao Tài Năng cũng không thể tin.
Con trai mình lại có thể gây ra tội ác man dợ như thế.
Bản thân bị cáo không muốn mình là tấm gương xấu cho con, cũng như cho người khác. Hai vợ chồng ăn học thì cũng mong muốn là nuôi dạy con ăn học cho tốt để trưởng thành, trở thành người tốt, và bản thân mình lại bị ngược lại cái điều đấy.
Nó rất là đau xót.
Tuy nhiên, bị cáo cũng muốn mình trở thành tấm gương cho người khác nhìn vào, không đi theo vết xe đổ của mình.
Họ đi theo.
Mỗi ngày mới đi.
Vụ án khép lại nhưng mở ra nhiều bài học.
Nổi bật, nhất là vấn nạn hoạt động tín dụng đen trong xã hội hiện nay.
Người dân nên cảnh giác với thủ đoạn của các cá nhân, tổ chức cho vay nặng lãi, vì hệ lụy để lại là rất lớn.
Và trường hợp của Cao Tài Năng là một bài học đắt giá.